Ngày 19 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Tết Sum Vầy 2020 với chủ đề Mừng Xuân ơn Đảng.
Tết sớm của công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện về quê đón Tết.
Tại ba địa điểm ở địa bàn quận 9, quận Tân Phú và quận 7.
Tết Canh Tý năm nay, hơn 1.150 gia đình công nhân, gồm vợ chồng và các con.
Đã được tham dự chương trình Tết Sum Vầy năm hai nghìn hai mươi.
Họ là những người trực tiếp sản xuất, hoàn cảnh khó khăn, những công nhân bị mất việc.
Do doanh nghiệp thu hẹp sản xuất ngay thời điểm chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Chương trình Tết Sum Vầy đã góp phần chia sẻ giữa lãnh đạo các cấp và các doanh nghiệp với người lao động.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa mang đến những tình cảm ấm áp, yên vui cho công nhân.
Trong mỗi độ Tết đến xuân về và mang đậm nét văn hóa ngày Tết.
Tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố đã tổ chức lễ khai xuân đầu năm, tặng quà Tết.
Lì xì đầu năm cho những gia đình công nhân tham dự Tết Sum Vầy.
Bình quân mỗi xuất quà là 1,6 triệu đồng.